Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến 7 giờ ngày 4 tháng 2, dịch viêm đường hô hấp cấp do nCoV trên thế giới khiến 426 người tử vong, 20.626 ca mắc bệnh, trong đó Trung Quốc 425 trường hợp, Philippines một trường hợp.
Tại Việt Nam, tính đến sáng ngày 4 tháng 2 đã ghi nhận 9 trường hợp mắc nCoV, trong đó 6 người Việt Nam, một người đã khỏi, một người Việt quốc tịch Mỹ, hai người Trung Quốc, một người đã khỏi.